Tính đến chiều nay 14 tháng 3, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số người mắc tại Việt Nam lên 53 ca.
Bệnh nhân số 49 là hành khách nước ngoài đi trên chuyến bay VN 054 từ London.
Nhập cảnh cảng hàng không quốc tế Nội Bào vào sáng ngày 2 tháng 3.
Bệnh nhân 71 tuổi, quốc tịch Anh, là chồng, tiếp xúc gần với bệnh nhân số 30.
Bệnh nhân đã được cách ly từ ngày 8 tháng 3 và đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Bệnh nhân số 50 là bệnh nhân nam 50 tuổi, địa chỉ phố Núi Trúc, Ba Đình, Hà Nội.
Bệnh nhân đi công tác tại Paris và về nước vào ngày chín tháng 3.
Ngày 13 tháng 3, bệnh nhân vào Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Được xét nghiệm và chẩn đoán dương tính với virus sars cov hai.
Hiện tình trạng sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Bệnh nhân số 51, bệnh nhân nữ 22 tuổi, địa chỉ tại Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh từ châu Âu.
Từ ngày 23 tháng 2 đến ngày 12 tháng 3 có đi qua nhiều nước.
Sáng ngày 13 tháng 3, bệnh nhân bay về Nội Bài trên chuyến bay QR.
Và được trở thẳng vào Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
được xét nghiệm và chẩn đoán là dương tính với SARS cov hai.
Hiện tình trạng sức khỏe ổn định.
Bệnh nhân số 52 là bệnh nhân nữ 24 tuổi, địa chỉ tại khu 4B, phường Hồng Hải, Hạ Long, Quảng Ninh.
Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay từ London về Việt Nam ngày 9 tháng 3.
Khi về tới sân bay Nội Bài, bệnh nhân đã bắt taxi thẳng về nhà tại Hạ Long.
Và sau đó là tự cách ly tại nhà, sau đó là chuyển vào khu cách ly tập trung của tỉnh.
Vào sáng nay 14 tháng 3 thì mẫu bệnh phẩm được gửi lên Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Kết quả là bệnh nhân dương tính với virus sars cov hai.
Hiện thì tình trạng sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Bệnh nhân số 53, bệnh nhân nam 53 tuổi, quốc tịch Cộng hòa Séc.
Trong thời gian ở Cộng hòa Séc, bệnh nhân có tiếp xúc với người Ý.
Ba bệnh nhân nhập cảng vào cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất trên chuyến bay QR 9.
Quá cảnh tại sân bay Doha của Qatar.
Sau khi vào Việt Nam, bệnh nhân lưu trú tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh khởi phát bệnh vào ngày 13 tháng 3 với biểu hiện là ho khan, mệt mỏi.
Bệnh nhân đến khám tại Bệnh viện Y học cổ truyền Thành phố Hồ Chí Minh, chụp X-quang có dấu hiệu thâm nhiễm 1/3 dưới.